Ngày bốn Tết, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm và chúc Tết Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế. Cùng đi với Thủ tướng còn có đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao cùng lãnh đạo các bộ, ban, ngành của Trung ương.
Nói chuyện với cán bộ tỉnh Thừa Thiên Huế, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương, chúc mừng.
Và đánh giá cao các thành tựu kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng mà Đảng bộ.
Chính quyền và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đạt được trong năm 2015.
Năm qua, do thiên tai lũ lụt diễn ra liên tiếp, ảnh hưởng trực tiếp đến bốn tỉnh miền Trung.
Trong đó có Thừa Thiên Huế. Nhưng nhờ vào sự chỉ đạo quyết liệt của Trung ương.
Sự điều hành của chính phủ, đặc biệt là sự phấn đấu của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Thừa Thiên Huế.
Các chỉ tiêu kinh tế xã hội quan trọng của tỉnh đã đạt được và vượt mức kế hoạch đề ra.
Đặc biệt, tỉnh đã đảm bảo chăm lo Tết cho người dân vùng ảnh hưởng sự cố môi trường.
đồng bào nghèo vùng dân tộc thiểu số để mọi người mọi nhà đều đón Tết đầm ấm, vui tươi và hạnh phúc. Mong rằng các đồng chí phải tái cơ cấu rõ hơn, nông nghiệp hàng hóa chất lượng cao, công nghệ cao, nông nghiệp thông minh, ứng biến biến đổi khí hậu và đặt ra mạnh mẽ hơn. Cái vấn đề thứ hai là Bộ Chính trị đã có nghị quyết về đưa du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước. Trong đó các cái tỉnh mà có trọng điểm du lịch phải nói là của Việt Nam, đó là tỉnh Thừa Thiên Huế. Mong rằng các đồng chí chỉ đạo cái mũi này cụ thể hơn, quyết liệt hơn, thương hiệu hơn, rõ nét hơn đối với Việt Nam nói chung, thành một điểm đến của Thừa Thiên Huế nổi tiếng nhất để chiếm con số ít nhất là phải là 20 trở lên phần trăm GDP của tỉnh nhà.
Thủ tướng cũng đề nghị Thừa Thiên Huế đẩy mạnh cải cách môi trường đầu tư tốt hơn.
Đón bắt thời cơ của cuộc cách mạng công nghiệp, xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh.
Ổn định từ tỉnh đến cơ sở để phục vụ người dân ngày càng.
Tốt hơn. Nhân dịp Xuân Đinh Dậu 2017, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chúc Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Một năm mới với nhiều thắng lợi mới trên tất cả các lĩnh vực.